Tối ngày 24 tháng 6, trận mưa lớn kéo dài hơn 2 giờ liền, kết hợp lốc xoáy đã gây thiệt hại lớn về nhà ở của nhiều hộ dân và làm mất điện, thông tin liên lạc nhiều giờ liền tại các huyện Định Quán, Tân Phú và Thống Nhất của tỉnh Đồng Nai.
Trong đó một số hộ gia đình bị thiệt hại nặng nề, nhiều vật dụng trong nhà bị hư hỏng nặng.
Ngay sau khi lốc tan, lực lượng của chính quyền địa phương đã bố trí chỗ ở tạm, khắc phục thiệt hại về nhà ở, ổn định cuộc sống cho người dân.
Cùng với đó, các ngành điện viễn thông đã khắc phục sự cố để sớm cung cấp điện hệ thống thông tin liên lạc.